Chuyển từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh, ba đối tượng Nguyễn Văn Phong, Hoàng Đình Dũng và Hoàng Duy Lâm đều trú thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã lên kế hoạch trộm cắp số vàng trên. Và ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với ba đối tượng trên để điều tra về hành vi trộm cắp 80 lượng vàng SJC, gần 6,9 lượng vàng dạng nữ trang 99% và 2.000 đô la Mỹ, tổng trị giá khoảng 4,8 tỷ đồng. Phản ánh sau đây của phóng viên ANTV. Nguyễn Văn Phong là tài xế của hãng xe khách Gia Phúc. Nghe ngóng được thông tin, vào ngày 5 tháng 3 năm 2021, một lượng vàng lớn sẽ được vận chuyển từ thành phố Pleiku đi thành phố Hồ Chí Minh trên xe khách biển kiểm soát 81B 01726 của hãng Gia Phúc do anh Lê Văn Thanh điều khiển, nên Phong bàn bạc với Hoàng Đình Dũng và Hoàng Duy Lâm trộm cắp số vàng trên. Trong quá trình chạy xe bên công ty Gia Phúc, tôi được biết anh Thanh là có mối hàng vận chuyển hàng từ Gia Lai vô Sài Gòn nhiều năm nay. Tôi đã chỉ cho Dũng và Lâm lấy số hàng đó, nhưng mà không biết là số hàng vàng rất là nhiều. Khi mà
Để trộm cắp vàng, vào 18 h 30 phút ngày 5 tháng 3, Lâm và Dũng giả làm khách đón chiếc xe trên đường Trường Trinh, thành phố Pleiku.
Đến 23 giờ cùng ngày, khi xe dừng nghỉ tại trạm Dạng Đông trên quốc lộ 14 thuộc phường Khánh Xuân.
Thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk, thì Dũng xuống xe, còn Lâm lục lọi trộm cắp được bao đựng vàng, đem giấu sau trạm dừng rồi lên xe đi tiếp.
Sau đó cả hai đón xe taxi quay lại trạm dừng lấy số vàng trộm được.
Khi mở một bọc ra, chúng tôi thấy có 2.000 đô và một số vàng nữ trang.
Chúng tôi thuê phòng trọ lại và ở qua đêm thì lúc mở ra thì có thấy 80 miếng thẻ vàng.
Sau khi ở một đêm xong, sáng mai chúng tôi.
Bắt xe về Gia Lai thì 2 ngày sau Dũng có chia cho tôi 600 đô, chú 600 và anh Phong 500 tiền đô.
Trăm tiền đô đó tôi đã tiêu xài cá nhân và mua ma túy đá sử dụng.
Qua cái vụ án này thì chúng tôi thấy được là cái việc mà gửi tài sản có giá trị lớn trên xe khách để đi từ thành phố này sang thành phố khác, từ tỉnh này sang tỉnh khác.
Tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Cụ thể như trong vụ án trên với số lượng làm lớn như vậy nhưng mà lại gửi thông qua một cái xe khách.
Mặc dù là người được gửi, được nhận hàng thì là rất là thân tín.
Tuy nhiên thì cũng không tránh khỏi được sự sơ hở đối với các đối tượng đi trên xe và các đối tượng biết được cái việc này dẫn đến cái mất mát tài sản.
Qua cái vụ án trên thì cơ quan công an cũng khuyến cáo đối với người dân trong mọi giao dịch đối với tài sản lớn.
Đặc biệt là vàng.
Kim cương hoặc những tài sản có giá trị lớn thì nên có những phương thức vận chuyển.
Có phương thức gửi cho nó phù hợp, vừa đảm bảo an toàn cái tài sản của mình.
Vừa không để các đối tượng phạm tội lợi dụng vi phạm pháp luật.
Hiện tại cơ quan công an đã thu hồi gần 60 cây vàng và đang tiếp tục xác minh.
Truy tìm thu giữ số tài sản còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trưa nay, Công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lấy lời khai ba đối tượng gồm Nguyễn Doãn Trường, Nguyễn Anh Đức và Hồ Hữu Long.
Cả ba đều trú tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, là ba đối tượng nghi vấn.
Có hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng nay 27 tháng 3, Công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến tổ 8 khu phố Long Đức 3 thì phát hiện ba đối tượng Trường, Đức và Long.
Đi trên một ô tô biển kiểm soát 60A 50191 có biểu hiện nghi vấn.
Nên tổ tuần tra tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong xe có rất nhiều kìm cắt khóa, kéo, bao tay.
Dao, các dụng cụ nghi dùng để cắt khóa trộm cắp tài sản.
Ngay lập tức cả ba được đưa về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua đấu tranh bước đầu, Long khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Còn Nguyễn Anh Đức đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tòa nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án.
Vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm đối với các đối tượng săn bắt 4 cá thể vọc.
Trên địa bàn vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bố Trạch, trong 2 ngày 17 và 18 tháng 12 năm 2019.
Tại khu vực hang Thánh thuộc khoảnh 9 tiểu khu 595, phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Thuộc địa giới hành chính xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, khu vực nghiêm cấm săn bắt, bẫy động vật hoang dã.
Cao Xuân Việt sinh năm 1974 và Trần Xuân Huy sinh năm 1989 cùng chú tại bản Ón, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Đã dùng súng kíp tự chế.
Săn bắt một cá thể vọc đen Hà Tĩnh và ba cá thể vọc trà vá chân đỏ trái phép là động vật nguy cấp quý hiếm thuộc nhóm 1B.
Bị trạm kiểm lâm Trà Nòi thuộc hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng phát hiện.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một cá thể vọc đen Hà Tĩnh có trọng lượng 4 kg, ba cá thể vọc trà vá chân đỏ có tổng trọng lượng 10,6 kg đã chết.
Một khẩu súng kíp tự chế có chiều dài 1,84 m cùng 56 viên đạn sử dụng cho súng kíp.
Một con dao tông dài 41,2 cm.
Tại thời điểm bị phát hiện, Cao Xuân Việt khai nhận thực hiện hành vi săn bắt.
Quá trình điều tra, Cao Xuân Việt khai được Trần Xuân Huy rủ đi theo để phơi và sấy khô khỉ do Huy bắn.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa nhân dân huyện Bố Trạch đã tuyên phạt Cao Xuân Việt 42 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Cháu Nguyễn Thị Kiều My, 15 tuổi, học sinh trường Trung học cơ sở Tiến Hưng, bất ngờ mất tích từ ngày 23 tháng 3 đến nay.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an xã Tiến Hưng cùng với gia đình tổ chức tìm kiếm.
Theo trình báo của chị Hà Thị Thương, trú tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, là mẹ của Kiều My cho biết.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 3, cháu Kiều My vẫn đến trường học bình thường, tuy nhiên đến trưa không thấy cháu về nhà.
Gia đình tổ chức đi tìm kiếm khắp nơi, gọi điện nhưng không liên lạc được.
Sự việc sau đó đã được trình báo lên công an xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài để cùng hỗ trợ tìm kiếm. Nhưng.
Sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm, vẫn chưa có bất kỳ thông tin gì về cháu.
Qua thông tin từ trường học và kiểm tra camera, Kiều My đã bất ngờ rời khỏi trường học sau khi học xong tiết 1.
Và đến nay vẫn không có thông tin gì.
Cơ quan chức năng thành phố Đồng Xoài đang khẩn trương xác minh, tổ chức tìm kiếm tung tích của nữ sinh mất tích.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
HCDC vừa thông báo người từ địa phương có bệnh nhân mắc COVID-19 ở Hải Phòng và Bình Dương.
Khi đến tp hcm phải cách ly tại nhà trong vòng 14 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giám sát người đến từ đường Lê Hồng Phong, phường Đường Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và người đến từ đường D35 thuộc khu phố 4, khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
HCDC yêu cầu người từ hai địa phương nêu trên đến tp hcm trong vòng 14 ngày.
Tính từ ngày rời khỏi địa phương, phải cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đây là hai địa phương ghi nhận ca nhiễm COVID-19 được Bộ.
Ghi nhận vào ngày 26 tháng 3.
Còn tại Hải Phòng, thành phố Hải Phòng đã phong tỏa thêm một khách sạn tại phường Trại Lẻ, quận Lê Trân.
Do liên quan đến hai bệnh nhân là 2582 và 2586, nâng tổng số địa điểm phải cách ly.
Phong tỏa liên quan đến hai trường hợp mắc covid mười chín tại địa phương này lên 6 địa điểm.
Thông tin từ tổ phản ứng nhanh phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hải Phòng.
Hai trường hợp được phát hiện mắc covid mười chín tại Hải Phòng.
Sau khi trở về từ Campuchia là bệnh nhân 2582 và 2586 có dấu hiệu tổn thương phổi nặng.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 3, hai trường hợp này đã được chuyển lên bệnh viện.
Nhiệt đới Trung ương cách ly điều trị. Ngành y tế và các địa phương thành phố Hải Phòng đã rà soát.
Xác định được 24 trường hợp F1 tiếp xúc trực tiếp với các ca bệnh, đưa đi cách ly y tế tập trung.
Đến thời điểm này, tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, Hải Phòng đã phong tỏa thêm một khách sạn tại phường Trại Lẻ.
Quận Lê Trân. Trước đó vào ngày 22 tháng 3, hai bệnh nhân 2582 và 2586 có vào khách sạn này hỏi phòng.
Tuy không ở lại đó nhưng đã tiếp xúc với lễ tân, trong quá trình tiếp xúc không đeo khẩu trang.
Liên quan đến hai bệnh nhân này, các địa phương của Hải Phòng cũng đã phong tỏa 3 địa điểm khác.
Gồm Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec, khách sạn Paris trên đường Lê Hồng Phong.
Quận Ngô Quyền, một nhà nghỉ tại xã Tú Sơn, huyện Kiến Thụy và hai địa điểm tại xã Đại Hợp, huyện Kiến Thụy.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 137/1 Đoàn Văn Bơ, phường 13, quận 4, tp hcm.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Phạm Thị Kiều.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo thẳng dài 1,5 cm.
Cao 1,2 cm, dưới trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thái Văn Thanh sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 128/10, khóm 1, phường 3.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông nhường chỗ cho áp thấp nóng phía Tây.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng với nền nhiệt tăng dần.
Hôm nay ngày mai sẽ giao động từ 20 đến 30 độ và tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa lác đác vài nơi lúc sáng sớm.
Trưa chiều có nắng với nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai sẽ dao động từ 28 đến 31 độ và sẽ liên tục tăng từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Thậm chí đến ngày 30 tháng 3, ở khu vực Tây Bắc có nơi sẽ xấp xỉ 37 độ.
Và có nắng nóng.
Đến với các tỉnh miền Trung, trong thời đoạn 3 ngày sắp tới, toàn khu vực phổ biến mưa vài nơi.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ trưa chiều tăng nhanh dần.
Cao nhất trong ngày tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thuộc vùng núi phía Tây có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết chủ đạo là có mưa vài nơi lúc chiều tối và đêm với lượng không đáng kể.

Ban ngày khu vực có nắng nhiều, riêng phía Bắc có nắng nóng cục bộ cùng nền nhiệt ngày đêm dao động từ 22 đến 34 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên có mưa rông cục bộ vài nơi, tuy nhiên người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhìn chung trong cả 3 ngày tới, toàn khu vực thời tiết ở trạng thái phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên rơi vào khoảng 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối cũng có mưa dông vài nơi, trong cơn dông cũng có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều dao động từ 33 đến 36 độ. Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 36 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên.
Antv.